Lối sống truyền thống cũng bộc lộ không ít những hạn chế.
Về tư duy, xu hướng duy tình, lấy tình cảm thay thế cho việc phân tích khoa học, sức mạnh của quan hệ tình cảm, quan hệ cộng đồng, quan hệ ân nghĩa, nhiều khi vượt qua cả lý lẽ, pháp luật.
Cách tư duy này dẫn đến việc khi giải quyết các vấn đề thường nể nang, coi nhẹ pháp luật, dẫn đến con người sống thiếu kỷ cương, thiếu tôn trọng pháp luật.
trong cách ứng xử với tự nhiên
Trong cách ứng xử với tự nhiên.
Do quá lệ thuộc vào tự nhiên nên trong quá trình sống hay lao động sản xuất, người Việt thường tin vào số phận, may rủi, trông chờ vào thiên nhiên, dẫn đến dễ chán nản chùn bước khi giải quyết khó khăn.
Hơn nữa, nền sản xuất nông nghiệp phụ thuộc vào tự nhiên nên mang tính thời vụ và năng suất thấp.
Đây là cơ sở hình thành lối sống tiểu nông với tác phong chậm chạp, không tiếc và không tuân thủ thời gian.
Những biểu hiện của lối sống tiểu nông vẫn đã và đang trở thành một trong những trở ngại.
Khi chúng ta bước sang giai đoạn xã hội mới, xã hội công nghiệp, một xã hội đòi hỏi tác phong nhanh nhẹn, khẩn trương, kịp thời, khoa học chính xác.
Trong các mối quan hệ xã hội, với việc đề cao tính cộng đồng, tập thể nên vai trò của cá nhân hết sức mờ nhạt.
Cá nhân luôn bị cộng đồng chế ngự, vì vậy trở thành nhỏ bé.
Hơn nữa, điều này cũng tạo ra sự quân bình về lợi ích giữa các thành viên trong cộng đồng, hạn chế sự năng động tích cực của cá nhân, gây nên tính cục bộ của cộng đồng.
Điều này khiến cho người Việt khó hòa nhập trong thời đại toàn cầu hóa và hội nhập quốc tế.
Những ưu điểm, nhược điểm của lối sống truyền thống dân tộc đã có tác động đến sinh viên Việt Nam hiện nay.
Điều này được thể hiện qua một số mặt cụ thể như sau.
Về tư duy, sinh viên ngày nay có tư duy biện chứng ở một trình độ tương đối cao.
Đây vừa là kết quả của sự phát triển tâm lý lứa tuổi, vừa là kết quả của quá trình giáo dục, đồng thời cũng là hệ quả tác động của tư duy truyền thống.
Một trong các nguyên nhân là sự tiếp xúc giữa sinh viên với các quan hệ xã hội ngày càng trực tiếp hơn, mật thiết hơn.
Đã dần hình thành thói quen tư duy độc lập với những phán đoán ngày càng toàn diện hơn, khoa học hơn.
Từ đó làm cho tư duy logic, tư duy trừu tượng cũng ngày càng phát triển.
Thế giới quan, nhân sinh quan từng bước hình thành, tư tưởng và hành vi ngày càng có tính độc lập.
Đây cũng là kết quả của tính tích cực học tập của sinh viên ngày nay.
Theo kết quả điều tra xã hội học.
Trong tổng số 1.402 học sinh sinh viên được hỏi.
Thì 94,44% khẳng định rằng tích cực học tập là mục tiêu phấn đấu quan trọng nhất lúc này.
Ngày nay sinh viên cũng có điều kiện phát triển hơn về mặt trí tuệ.
Nên thông minh hơn, hiểu biết nhiều hơn, năng động và nhạy cảm hơn.
Cùng với sự kế thừa đặc điểm linh hoạt, uyển chuyển, thiết thực của lối tư duy truyền thống.
Đã giúp cho sinh viên dễ dàng chấp nhận cái mới, cái văn minh trong quá trình hội nhập.
Tuy nhiên, do còn trẻ, ít kinh nghiệm sống, lại chịu tác động mạnh mẽ của toàn cầu hóa.
Của kinh tế thị trường nên tư tưởng sinh viên cũng dễ bị giao động, chưa nhất quán, không ít sinh viên mất phương hướng.
Một bộ phận sinh viên còn thụ động, chưa thích nghi với môi trường thay đổi nhanh chóng, dẫn đến kết quả học tập còn thấp.
Theo báo cáo của Hội Sinh viên Việt Nam.
Những năm gần đây, tỷ lệ sinh viên có kết quả học tập trung bình và yếu kém còn cao 66,15% trung bình và 10,8.
Trong khi tỷ lệ sinh viên giỏi và xuất sắc chỉ chiếm 4.
Bên cạnh đó, một số sinh viên do tâm lý tuổi trẻ chưa thật ổn định đã rơi vào lối sống đua đòi thực dụng buông thả.
Theo kết quả nghiên cứu được tiến hành ở trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn, Đại học Quốc gia Hà Nội.
Có tới 27,1% sinh viên đọc sách dưới 1 giờ mỗi ngày.
Trong ứng xử với tự nhiên.
Những quan niệm về ứng xử với tự nhiên truyền thống như.
Quan niệm thiên địa nhân hòa đồng hay thiên nhân hợp nhất.
Quan niệm mưu sự tại nhân, thành sự tại thiên.
Quan niệm nhân định thắng thiên, v v.
Đã tạo nên triết lý sống hài hòa giữa con người với tự nhiên cũng được sinh viên nhận thức ngày càng sâu sắc.
Triết lý đó là sự kết hợp nhuần nhuyễn giữa triết học nhân sinh, tư duy biện chứng.
Với lối sống thực tế của người trồng lúa nước.
Những con người luôn sống và hoạt động gắn bó chặt chẽ với tự nhiên.
Đây cũng là một trong những giá trị truyền thống quý báu của dân tộc.
Và đóng vai trò to lớn trong hoạt động ứng xử của sinh viên với môi trường tự nhiên.
Hầu hết sinh viên hiểu được rằng.
Để phát triển bền vững, đòi hỏi con người phải có mối quan hệ hài hòa với tự nhiên.
Không chỉ dừng lại ở nhận thức.
Sinh viên ngày nay đang tích cực hiện thực hóa nhận thức đó.
Bằng các hoạt động phong trào cụ thể để bảo vệ, cải thiện tự nhiên.
Bảo vệ môi trường sống của chính mình.
Trong thời gian qua.
Sinh viên cùng đoàn viên thanh niên cả nước đã rất tích cực và sôi nổi.
Trong công tác bảo vệ môi trường.
Gây ấn tượng và tạo được hiệu quả tuyên truyền tốt đẹp.
Tới nhân dân và cộng đồng xung quanh.
Bằng nhiều hoạt động cụ thể, thiết thực như.
Dọn vệ sinh, thu gom rác thải đường làng, ngõ xóm.
Trồng, chăm sóc và bảo vệ cây xanh.
Trồng rừng đầu nguồn, rừng ngập mặn, rừng hoàn nguyên.
Vận động nhân dân tại địa phương tham gia xây dựng các công trình nước sạch vệ sinh môi trường.
Tổ chức tập huấn về bảo vệ môi trường, kêu gọi bảo vệ động vật quý hiếm.
Các hoạt động đã góp phần nâng cao nhận thức của sinh viên.
Tiến tới hành động đi đầu trong công tác vận động tuyên truyền hưởng ứng các chiến dịch.
Ngày vì môi trường, Ngày môi trường thế giới.
Tuần lễ biển và hải đảo Việt Nam.
Chiến dịch làm cho thế giới sạch hơn.
Tuần lễ quốc gia về nước sạch và vệ sinh môi trường nông thôn.
Chương trình COP 21 và hành động của giới trẻ cũng đã được phát động trên phạm vi toàn quốc.
Với sự tham gia đông đảo của các bạn trẻ.
Đã đóng góp cảm nhận ý kiến của mình về môi trường, các dự án cải thiện môi trường.
Chống biến đổi khí hậu, v v.
Trong ứng xử với các mối quan hệ xã hội.
Phần lớn sinh viên Việt Nam đang kế thừa, phát huy được các giá trị truyền thống của dân tộc.
Biết ứng xử có văn hóa trong mọi quan hệ xã hội.
Như biết kính trên nhường dưới.
Biết sống vì người khác.
quan tâm đến nhân dân
Đến những người xung quanh.
Đến cộng đồng.
Biết chia sẻ.
Điều này bắt nguồn từ nhận thức đúng đắn.
Hiểu biết phong tục tập quán, bản sắc văn hóa dân tộc mình và các dân tộc khác.
Cũng như hiểu được tính cách của người khác.
Từ đó có cách ứng xử đúng đắn, tôn trọng lẫn nhau giữa người với người.
Tuy nhiên, trong ứng xử với các quan hệ xã hội.
Sinh viên ngày nay có những điểm rất khác biệt.
Đó là tuy vẫn không tách khỏi các mối quan hệ xã hội.
Song xu hướng khẳng định cá nhân đang thể hiện rõ nét.
Sinh viên ngày nay đánh giá cao nhu cầu, giá trị bản thân.
Họ mong muốn hướng tới một cuộc sống.
Thỏa mãn được nhu cầu cá nhân và khẳng định giá trị bản thân.
Nhiều sinh viên không nề hà làm mọi việc.
Để học tập với mục đích sau này có cuộc sống tốt hơn.
Giá trị sinh viên ngày nay hướng đến là mưu cầu hạnh phúc.
Làm giàu trước hết cho bản thân.
Sau đó là gia đình, cộng đồng và xã hội.
Họ đánh giá cao những giá trị.
Hòa bình, tự do học vấn, nghề nghiệp.
Ngày nay, sinh viên có xu hướng.
Chọn những ngành dễ kiếm việc làm.
Những nghề nghiệp có thu nhập cao.
Có điều kiện thể hiện, phát triển năng lực bản thân.
Sinh viên từ nông thôn miền núi.
Ra thành phố học tập.
Đã hòa nhập nhanh chóng trong quan hệ.
Xã hội phức tạp ở đô thị.
Các hoạt động chính trị xã hội.
Được sinh viên tham gia ngày càng sâu rộng.
Với nội dung thiết thực và nhiều hình thức.
Hấp dẫn, phong phú, thể hiện rõ.
Trình độ văn hóa và bản sắc sinh viên.
Bằng các hoạt động cụ thể, họ đã tham gia.
Vào phong trào sinh viên tình nguyện.
Tham gia chào mừng các sự kiện chính trị xã hội của đất nước.
Bên cạnh những mặt tích cực.
Lối sống truyền thống cũng có những ảnh hưởng.
Tiêu cực đến lối sống của sinh viên.
Đó là sự hình thành.
Và tồn tại lối tư duy thực dụng.
Tư duy thực dụng khi được.
Tuyệt đối hóa, bị lạm dụng.
Đã xuất hiện nhiều hiện tượng tiêu cực.
Trong học tập, hoạt động, lối sống của sinh viên.
Nhiều sinh viên chỉ chú ý.
Đến những vấn đề trước mắt.
Không chú ý đến tương lai lâu dài của bản thân.
Cũng như gia đình, xã hội.
Việc học tập của một bộ phận sinh viên.
Không nhằm trang bị kiến thức tạo hành trang.
Cho tương lai, mà chủ yếu là.
Lấy được tấm bằng đại học.
Để tìm việc làm có thu nhập cao.
Nhiều sinh viên tìm mọi cách.
Trong đó có những cách tiêu cực.
Như gian lận trong thi cử.
Để có được điểm cao dẫn đến kết quả.
Học tập không phải thực chất mà.
Chỉ mang tính hình thức.
Và thực trạng thất nghiệp của sinh viên.
Ra trường trong những năm gần đây.
Đã phản ánh tương đối đầy đủ hệ quả.
Của lối tư duy thực dụng trong học tập của sinh viên.
Lối sống trọng danh, coi trọng yếu tố tinh thần.
Đã dẫn đến đức tính hiếu học đáng quý.
Nhưng đi liền với nó là.
Thói háo danh, mua danh.
Học vì danh chứ không phải thực học.
Dẫn đến việc học tập nghiên cứu.
Mang nặng tính giáo điều.
Sao chép và thuộc lòng các lý thuyết có sẵn.
Lối học này đã trói buộc.
Những sáng kiến, kìm hãm lối tư duy.
Phản biện dẫn đến thiếu tự tin.
Trong quá trình học tập, nghiên cứu.
Ngoài ra, một trong những đặc trưng.
Của lối sống truyền thống là đề cao.
Kinh nghiệm, không chú trọng đến.
Tư duy khoa học cũng có ảnh hưởng tiêu cực.
Đến lối tư duy của sinh viên hiện nay.
Đây là một trong những nguyên nhân.
Giải thích cho thực trạng thành tích.
Nghiên cứu khoa học còn yếu kém ở sinh viên hiện nay.
Việc đề cao tính cộng đồng.
Tính tập thể trong lối sống truyền thống.
Cũng dẫn đến sự lệ thuộc vào cộng đồng.
Tập thể của cá nhân.
Điều này dẫn đến tính tự chủ độc lập.
Của sinh viên chưa cao.
Và là một trong những nguyên nhân dẫn đến.
Sự thiếu tự tin của sinh viên trong bối cảnh.
Toàn cầu hóa và hội nhập quốc tế hiện nay.
Như vậy, có thể thấy.
Lối sống truyền thống có vai trò rất quan trọng.
Đến sự hình thành và hoàn thiện lối sống.
Của sinh viên hiện nay. Điều này đòi hỏi.
Các chủ thể tham gia quá trình xây dựng lối sống.
Cho sinh viên và bản thân sinh viên.
Cần phải biết kế thừa.
Những mặt tích cực, đồng thời.
Loại bỏ những yếu tố hạn chế của lối sống.
Truyền thống để xây dựng lối sống.
Mới vừa hiện đại vừa mang.
Đậm đà bản sắc dân tộc.
Nhà nước và xã hội luôn đánh giá.
Cao vai trò của thế hệ trẻ nói chung và.
Sinh viên nói riêng đối với sự phát triển.
Của đất nước. Mỗi sinh viên.
Cần ý thức được nhiệm vụ của mình để.
Nghiêm túc học tập, lao động, trau dồi.
Kiến thức, kỹ năng nghề nghiệp, trở thành.
Người có ích cho xã hội, góp phần thực hiện.
Mục tiêu dân giàu nước mạnh, dân chủ.
Công bằng, văn minh.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi.
Phần trích bài Sinh viên.
Với việc kế thừa và phát huy các giá trị.
Tốt đẹp của lối sống truyền thống dân tộc.
Của thạc sĩ Ngô Xuân Dương.
Và thạc sĩ Nguyễn Văn Hiếu.
Bài đăng trên tạp chí Lý luận Chính trị.
Chương trình tạm dừng ở đây. Cảm ơn.
Quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.